Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống đô thị của truyền hình Nhân dân.
Để mở đầu chương trình tuần này của chúng tôi, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiểu mục Phố phường 360.
Gói thầu số 1, dự án xây dựng bến xe miền Đông mới tại quận 9, cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh vừa được khởi động.
Chủ đầu tư phấn đấu hoàn thành gói thầu vào cuối năm để di rời bến xe hiện hữu, điểm nóng kẹt xe của khu vực nội đô thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy hoạch, bến xe miền Đông mới có diện tích hơn 160.000 m2, nằm ở phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh, chiếm hơn 3 phần tư diện tích.
Và phường Bình Thắng, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương chiếm gần 1/4 diện tích.
Công trình gồm 4 khu, trong đó khu A là khu chính gồm bến bãi, công trình công cộng và phụ trợ.
Với công trình cao nhất có 26 tầng, diện tích hơn 122.000 m2, khu B là trạm xe buýt cao 2 tầng, khu C là kho trung chuyển và giao dịch hàng hóa cao 5 tầng.
Khu D là khu thương mại dịch vụ cao 15 tầng, tổng vốn đầu tư khoảng 4.000 tỷ đồng.
trong năm hai nghìn mười bảy tp hcm sẽ tiến hành khám sức khỏe định kỳ
Sẽ tiến hành khám sức khỏe định kỳ cho người dân và thiết lập hồ sơ quản lý theo dõi sức khỏe tại các trạm y tế xã phường.
Đây là kết luận được đưa ra sau buổi kiểm tra trạm y tế phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội do Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam dẫn đầu.
Trạm y tế phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm là một trong những địa phương đầu tiên tại Hà Nội triển khai khám thí điểm chữa bệnh cho toàn bộ người dân trên địa bàn.
Và thiết lập hồ sơ quản lý sức khỏe từ tháng 6 năm 2016. Trong đó hơn 6.000 người đã được khám sàng lọc và được nhập những thông tin cơ bản nhất về sức khỏe trong sổ.
Người dân đã qua lại tái khám sau đó. Năm 2017, thành phố Hà Nội sẽ chính thức triển khai hồ sơ quản lý sức khỏe của người dân trên toàn thành phố.
Từ đó các trạm y tế xã phường sẽ phối hợp với các bệnh viện tuyến trên tổ chức khám sức khỏe định kỳ cho người dân.
Sau đó lập hồ sơ quản lý theo dõi sức khỏe điện tử, mỗi người dân sẽ được mã hóa hồ sơ, trong đó bao gồm những dữ liệu cơ bản nhất về sức khỏe.
Hàng năm sẽ được khám định kỳ tại trạm y tế.
Ngày 10 tháng 2, thành phố Hải Phòng tổ chức hội nghị công bố kết quả dự án thử nghiệm xe buýt điện sử dụng năng lượng mặt trời trên đảo Cát Bà.
Đây là dự án giao thông sử dụng năng lượng mặt trời đầu tiên của cả nước, chạy với tần suất 4 chuyến một ngày.
Lợi ích của xe buýt điện là không sử dụng xăng nên không làm phát sinh khí thải có hại.
Xe sử dụng năng lượng có thể tái sinh, năng lượng mặt trời để phát điện và nạp điện nên không làm phát sinh khí thải CO2.
Pin xe có thể sạc từ hai nguồn là điện mặt trời và điện sinh hoạt để dự phòng những khi thời tiết xấu.
Khi pin được sạc đầy, xe có thể chạy liên tục 160 km. Tổng lượng khách xe buýt điện vận chuyển là 50 người.
Trong năm 2017, Hải Phòng sẽ chạy thử một xe buýt điện với tần suất 4 chuyến trên một ngày.
Tại hai tuyến đường chính thuộc đảo Cát Bà và trong năm 2018 sẽ có 10 xe.
Đến năm 2020 có 30 xe chạy bằng năng lượng mặt trời được đưa vào sử dụng thí điểm.
Trong thời gian chạy thí điểm, người sử dụng phương tiện không phải trả tiền.
Chắc ai trong chúng ta cũng đều đã từng muốn khám phá những năng khiếu nghệ thuật của bản thân như nhạc họa.
Thế nhưng cuộc sống nơi đô thị đôi lúc.
Khiến cho không ít người đành gạt bỏ những say mê của mình bởi chuyện học, chuyện làm.
Đó là một nhu cầu và cũng chính là một thị trường tiềm năng còn bỏ ngỏ.
Chính vì vậy, tại thành phố Hồ Chí Minh, một nhóm các bạn trẻ đã chọn con đường khởi nghiệp bằng cách đem lại niềm vui cho mọi người.
Khi cho ra đời mô hình dạy vẽ tranh đầy sáng tạo Tipsy Art, dạy vẽ cho người chẳng có hoa tay.
Hội họa là một trong những cách thể hiện bản ngã của mình.
Đó cũng là cách trải lòng.
Nhưng chuyện để vẽ được một bức tranh có lẽ là quá khó với nhiều người, dẫu họ có thực sự yêu thích đi chăng nữa.
Đã từng trải qua cái cảm giác phiêu lãng khi du học ở xứ người.
Hai bạn trẻ Thu Trang và Thu Ngân trở về Việt Nam và mong muốn chia sẻ những trải nghiệm ấy với mọi người.
Đặc biệt là với các thị dân, nơi mà cuộc sống vội vàng dường như đã trở thành đặc trưng.
Ý tưởng sẽ vừa là nơi dạy vẽ, vừa là nơi để nhiều người có thể khám phá bản thân, trải lòng mình hình thành từ đó.
Bằng chiến lược sẽ tận dụng được các quán cà phê có không gian rộng ở những thời điểm vắng khách để mở lớp.
Khó khăn cũng có, nhưng chính những người sáng lập cũng chẳng ngờ.
Lớp học của Trang, của Ngân đã thỏa lòng được những nhu cầu của nhiều tầng lớp cư dân đô thị và ngày càng mở rộng hơn.
Những cái ngày đầu tiên mà mới mở lớp thì đúng là một cái hồi lúc mà tự mình mở mình cũng không nghĩ nhiều, chỉ là thích thì làm thôi. Thì.
Khi mà bắt đầu làm như thế thì bọn mình, việc đầu tiên của những cái lớp đầu tiên.
Mình làm là năn nỉ bạn bè để bạn bè mình đến cái lớp đó để học, để xem cái mình làm như thế có được không.
Thế xong rồi bạn bè học vẽ xong thì các bạn rất là thích, các bạn bắt đầu về nhà, các bạn check in, các bạn khoe mọi người.
Thế nên là mọi người bắt đầu đồn nhau, đồn nhau, đồn nhau dần dần.
Thế nên là các cái lớp bắt đầu tăng dần số lớp học.
Hẳn nhiên vì đây không phải là lớp đào tạo họa sĩ.
Chỉ là nơi để mọi người vốn quay cuồng với công việc hàng ngày có thời gian để thư giãn bản thân.
Tìm được chính mình nên lời tuyên thệ.
Khi vào lớp học vẽ tại các quán cà phê cũng chẳng giống ai.
Nó bắt đầu bằng lời hứa yêu thương chính bản thân mình.
Tôi xin hứa, tranh của tôi có thế nào đi chăng nữa, tôi cũng không chê tranh mình xấu.
Tôi không chê tranh của bạn tôi xấu, tôi không nhờ người vẽ hộ, tôi không uống nhầm nước rửa cọ.
Với nhiều người, lời tuyên thệ có vẻ kỳ quặc.
Nhưng với nhiều học viên, đó chính là thời điểm mọi sự khô cứng.
Giáo điều trong cuộc sống được bỏ hẳn ngoài cánh cửa kia.
Như Châu Đạt Danh, vốn là một lập trình viên.
Công việc đòi hỏi sự tỉ mỉ, chuẩn xác và đầy khô cứng với những dòng code.
Thuật toán. Những buổi học vẽ giúp Danh tái tạo năng lượng và thấy cuộc sống vui vẻ hơn.
Hồng Phúc vốn là một nhân viên văn phòng yêu thích hội họa.
Nhưng cô lại không tự tin lắm.
Phúc được bạn bè giới thiệu thông qua Facebook.
Và Phúc chọn cách đến lớp học.
Để rồi, mỗi tuần Phúc mang về một bức tranh.
do chính tay mình vẽ để tặng bạn bè.
Thật ra là trước giờ cũng không có vẽ nhiều.
Chưa từng vẽ theo kiểu như thế này luôn.
Nhưng mà với sự chỉ dẫn rất là tận tình của chị cô giáo hồi nãy.
Cũng như là sự chuẩn bị rất là đầy đủ các nguyên vật liệu ở đây.
Thì mình thấy là lớp học này rất là thú vị.
Cũng như là rất là tiện lợi nữa cho những người mà đang đi làm như mình.
Ở các buổi học vẽ của Tipsy Art.
Người học chẳng phải vẽ những gì cao siêu.
Các chủ đề thường là bầu trời xanh biên biếc.
Ngọn đồi với những rừng cây êm ả.
Hay những chú đom đóm bay trong đêm với ánh sáng lấp lánh.
Phần bố cục hay chuyển màu sẽ được các giáo viên hướng dẫn kỹ.
Thế nhưng, màu sắc, sự tưởng tượng thổi hồn vào bức tranh.
Lại là không gian rất riêng của từng cá nhân.
Chính vì vậy, tác phẩm của mỗi người vẽ chính là tuyệt tác.
Là tâm tư của riêng họ.
Khiến sự thích thú với từng buổi học được tăng lên.
Thực ra thì cái thể loại này nó không khó.
Không khó vẽ lắm.
Tại vì những cái vật thể mà mình đang dạy cho các bạn này thì cũng không khó.
Đó là những cái mà nó rất là gần gũi với cả mọi người.
Cái khó nhất ở đây thì mình nghĩ là cách để dạy được các bạn cách điều khiển cọ.
Và cái cách mà pha màu.
Mình thấy là hai cái đấy là hai cái khá là khó để dạy một người mà.
Có thể là chưa biết gì, chưa đụng gì đến cọ và có thể vẽ được cái đấy.
Bắt đầu hoạt động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tháng 6 năm
Mô hình dạy vẽ Tipsy Art đang trở thành hiện tượng.
Và được các thị dân đón chào hào hứng.
Bởi ở đó không chỉ là nơi dạy vẽ.
Mà còn là nơi khơi lại những cảm hứng về hội họa ở từng con người.
Khởi nghiệp bằng việc truyền cảm hứng nghệ thuật đến với cộng đồng, khám phá bản thân.
Tipsy Art dường như đang thành công hơn cả những gì họ mong đợi.
Bởi ở nơi đó họ giúp cho tình người dường như được sưởi ấm lại.
Những bộn bề của cuộc sống đã được tạm lãng quên.
Thưa quý vị, vi phạm luật giao thông đường bộ từ lâu đã trở thành một câu chuyện không mấy ai còn xa lạ.
Dù lực lượng chức năng đã có nhiều biện pháp nhắc nhở, tuyên truyền, xử phạt.
Với mục đích nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông.
Nhưng dường như vẫn còn đó một bộ phận người dân.
Vẫn coi chuyện chấp hành luật giao thông đường bộ như trò đùa.
Đùa với tính mạng của chính bản thân mình cũng như của nhiều người khác.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng.
Từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2 năm 2000.
Hơn 12.000 trường hợp đã bị xử phạt do không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Một con số không nhỏ cho thấy ý thức chấp hành luật giao thông của người dân đang ở mức đáng báo động.
Vượt đèn đỏ, kẹp ba, không đội mũ bảo hiểm, sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Là những hình ảnh dễ dàng bắt gặp trên các tuyến phố của thủ đô trong khoảng thời gian sau Tết Nguyên đán.
Đáng chú ý là có nhiều trường hợp bị xử phạt lỗi kép.
Như người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia và không đội mũ bảo hiểm.
Hôm nay là ăn cơm trưa xong nghỉ, chiều không đi làm, để đi lễ thì mới uống chén.
Để đi lễ, nhưng còn mọi khi đi làm không uống.
Thế bình thường chú đi chú có đội mũ không? Hôm nay cả. Đây.
Mũ chú có đây nhưng mà khổ lắm, vừa ngay chạy hay đây ra đây ngay Việt Xô xe nó đón đi lễ.
Chú mũ này chú.
Lực lượng chức năng nhận định một bộ phận không nhỏ người dân do vẫn ảnh hưởng dư âm vui chơi ngày Tết.
Nên ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ chưa cao.
Không những thế, nhiều trường hợp còn có hành vi chống đối hay bỏ chạy.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện và yêu cầu kiểm tra.
Những người uống rượu say mà khi mà bị lực lượng chức năng kiểm tra và thử nồng độ cồn.
Thì thường có ý chống đối là không hợp tác với cả lực lượng chức năng.
Như là không thử nồng độ cồn hoặc là cố tình là lảng tránh hoặc bỏ chạy.
Lực lượng chức năng cũng đang cố gắng là thuyết phục người ta, thuyết phục người dân.
Và có biện pháp là yêu cầu người ta chấp hành.
Tại nhiều chốt giao thông trên địa bàn thủ đô, mặc dù lực lượng chức năng huy động mỗi chốt khoảng 10 cán bộ.
Chiến sĩ tham gia tuần tra xử lý các lỗi vi phạm, hạn chế tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, trên thực tế, nếu như người dân không tự nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Thì có lẽ lực lượng này tại các chốt vẫn còn khá mỏng.
Tôi biết là hôm nay tôi có lỗi, có mũ nhưng mà tôi không đeo vì thời gian vội quá.
Thế nên là lắm lúc đấy mũ đây nhưng mà không đeo, tôi biết là tôi sai.
Cho nên là cũng là lần đầu và cũng là lần cuối tôi ở bên mới về.
Cho nên là cũng nhiều khi nó cũng lệch đoảng.
Thượng tá Vũ Đức Hùng, đội cảnh sát giao thông số 3 công an thành phố Hà Nội cho biết.
Chỉ trong ít giờ đồng hồ ra quân, tổ công tác của phòng đã xử lý hàng chục trường hợp vi phạm giao thông.
Không đội mũ bảo hiểm, tịch thu hai phương tiện không có giấy tờ xe.
Bên cạnh đó cũng xử lý những trường hợp xe chở vật liệu xây dựng, xe quá tải lưu thông.
Vào giờ cấm tại các tuyến giao thông nội đô.
Vào dịp đầu năm, người dân khi tham gia giao thông.
Người ta hay quan niệm là vào dịp Tết Nguyên Đán lên.
Người ta cố tình người ta vi phạm là chủ yếu.
Theo ý kiến của ban chỉ huy phòng và ban chỉ huy đội là tập trung xử lý nghiêm tất cả những trường hợp.
Về vi phạm giao thông đối với các trường hợp về mũ bảo hiểm.
Và xe quá tải và chở hàng cồng kềnh, xe ba gác.
Bên cạnh đó.
Thời gian.
Đây trên địa bàn thành phố liên tục tái diễn tình trạng xe khách liên tỉnh tuyến cố định.
Dừng đỗ đón trả khách sai quy định, chạy không đúng hành trình.
Đặc biệt là các khu vực trọng điểm như đường Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng.
Chân cầu vượt Mai Dịch, khu vực trước cổng trường Đại học Sư phạm Ngoại ngữ Hà Nội.
Bến xe Nam Thăng Long.
Điều đáng nói, hầu hết các lái xe khi bị kiểm tra xử lý dù nhận thức được hành vi vi phạm.
Và tác hại của nó đối với tình hình trật tự an toàn giao thông, nhưng vẫn đưa ra đủ lý do để biện minh.
Ngoài những biện pháp xử lý trực tiếp, đội cảnh sát giao thông số 6.
Còn áp dụng hình thức xử lý nguội như chụp ảnh xe vi phạm.
Sau đó gửi giấy mời để xe khách vi phạm lên làm việc. Trong quá trình tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm thì.
Những lúc vắng bóng lực lượng cảnh sát giao thông thì một số nhà xe vẫn cố tình vi phạm. Tuy nhiên thì đội cảnh sát giao thông số 6 ngoài các biện pháp là xử lý trực tiếp lái xe vi phạm thì còn có các hình thức là xử lý nguội, là chụp ảnh những lỗi vi phạm của nhà xe, sau đó gửi giấy mời để các lái xe lên làm việc và xử lý.
Đối với những nhà xe mà cố tình vi phạm thì hàng tháng thì chúng tôi đã thống kê số lượng biển số xe.
Tài xế vi phạm, sau đó gửi thông báo lên bến xe cũng như là bên Sở Giao thông Vận tải để mà coi như là.
Để mà xử lý cũng như là tuyên truyền cho lái xe để mà nghiêm chỉnh chấp hành.
Ngay từ thời điểm trước, trong và sau Tết, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã triển khai xử lý vi phạm giao thông theo chuyên đề xử lý xe ô tô, xe mô tô, xe gắn máy.
Chở hàng cồng kềnh, xe ba bánh, giả danh thương binh, người điều khiển xe mô tô gắn máy không đội mũ bảo hiểm.
Theo đó, chỉ tính từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2 năm 2017.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô đã xử lý gần 19.000 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong đó tạm giữ 4.653 trường hợp, 605 bộ giấy phép lái xe, dừng đỗ sai quy định là 1.690 trường hợp.
Chở hàng cồng kềnh 731 trường hợp. Đáng chú ý, lỗi không đội mũ bảo hiểm lên tới 12.216 trường hợp.
Từ số liệu trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội khuyến cáo.
Người dân khi tham gia giao thông nên chấp hành nghiêm chỉnh luật an toàn giao thông đường bộ.
Đảm bảo an toàn cho chính tính mạng và tài sản của bản thân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của chúng tôi.